tháng một năm hai nghìn mười chín vừa qua ủy ban nhân dân tỉnh thái bình đã xem xét mở rộng quy mô khu du lịch sinh thái cồn vành
từ một sáu trăm chín mươi sáu hectare đến gần bảy hectare từ khu vực cửa ba lạt đến cửa lân
Tiền Hải nói riêng đang đứng trước nguy cơ mất trắng bởi siêu dự án du lịch với diện tích lên tới 7.000 hecta. Năm 2008, Ủy ban Nhân dân tỉnh Thái Bình có quyết định phê duyệt quy hoạch xây dựng khu du lịch sinh thái Cồn Vành trở thành khu du lịch nghỉ dưỡng chất lượng cao, được xây dựng ven biển kết hợp với bãi tắm, có bể bơi, khu vui chơi giải trí, khu thể thao sân gôn. Tuy nhiên, sau nhiều năm thực hiện, khu du lịch sinh thái Cồn Vành lại không phát
được thủ tướng chính phủ phê duyệt
Tháng 1 năm 2019 vừa qua, Ủy ban nhân dân tỉnh Thái Bình đã xem xét mở rộng quy mô khu du lịch sinh thái Cồn Vành.
Từ 1.696 hectare lên gần 7.000 hectare từ khu vực cửa Ba Lạt đến cửa Lân.

từ một sáu trăm chín mươi sáu hectare đến gần bảy hectare từ khu vực cửa ba lạt đến cửa lân
tháng một năm hai nghìn mười chín vừa qua ủy ban nhân dân tỉnh thái bình đã xem xét mở rộng quy mô khu du lịch sinh thái cồn vành

tháng một năm hai nghìn mười chín vừa qua ủy ban nhân dân tỉnh thái bình đã xem xét mở rộng quy mô khu du lịch sinh thái cồn vành

tháng một năm hai nghìn mười chín vừa qua ủy ban nhân dân tỉnh thái bình đã xem xét mở rộng quy mô khu du lịch sinh thái cồn vành
từ một sáu trăm chín mươi sáu hectare đến gần bảy hectare từ khu vực cửa ba lạt đến cửa lân